Khoản định danh điện tử cho người dân. Hành trình ý nghĩa của những thầy thuốc mang sắc phục công an trong cuộc chiến với Covid-19.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều nay, Bệnh viện 30 tháng 4 tổ chức kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Và trao các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước cho các cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19 năm 2021.
Năm 2021, bên cạnh việc làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Bệnh viện 30 Tháng 4 đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Như kiểm soát dịch Covid-19, điều trị thành công hàng ngàn ca nhiễm SARS-CoV-2.
Đồng thời cung ứng thuốc, hóa chất và vật tư y tế đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Năm 2022 đánh dấu mốc son quan trọng kỷ niệm 60 năm thành lập.
Bệnh viện tiếp tục nỗ lực nâng cao trình độ chuyên môn.
Đẩy mạnh việc tham gia nghiên cứu khoa học, đúc kết kinh nghiệm thực tiễn để ứng dụng trong công tác khám chữa bệnh.
Đạt 40 khoa phòng vào năm 2025, xây dựng khu chăm sóc người cao tuổi và sa sút trí tuệ đầu tiên ở phía Nam.
Tiếp tục giữ vai trò đầu tàu của lực lượng y tế công an phía Nam.
Cũng nhân dịp này, Bệnh viện 30 Tháng 4 đã trao tặng các huân chương cao quý của Chủ tịch nước.
Ủy ban nhân dân thành phố và kỷ niệm chương vì sức khỏe nhân dân cho các cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác y tế và công tác phòng chống dịch covid mười chín năm 2020.
Chấp nhận đối mặt kề cận với hiểm nguy để mang lại sự an toàn cho cán bộ chiến sĩ và cộng đồng.
Suốt chặng đường dài chống dịch đầy gian nan, có những lúc tưởng chừng như phải bỏ cuộc.
Nhưng bằng ý chí và nghị lực vượt lên tất cả, những chiến sĩ áo trắng bệnh xá công an tỉnh An Giang.
Vẫn miệt mài, tận tâm căng mình, góp phần cùng cả nước khống chế và đẩy lùi đại dịch.
Hành trình đầy ý nghĩa ấy ghi dấu ấn của những người thầy thuốc mang sắc phục công an.
Kể từ đầu dịch đến nay, với đội ngũ y bác sĩ bệnh xá công an tỉnh là chuỗi ngày không ngơi nghỉ.
Lao vào các vùng đỏ, vùng tâm dịch, hỗ trợ địa phương thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Từ sớm đến khuya, hàng nghìn trường hợp cần phải test nhanh SARS-CoV-2 diện rộng để dò tìm.
Bóc tách các F0 ra khỏi cộng đồng, nhanh chóng chặn đứng việc tăng nguy cơ lây lan.
Đó còn là những ngày tháng tách biệt hoàn toàn với gia đình, người thân để dấn thân vào những nơi.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ nhiễm bệnh, trực tiếp khám, chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Bị nhiễm covid mười chín.
với phương châm phòng dịch hơn chống dịch để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ mắc và lây nhiễm dịch bệnh
trong điều kiện cơ sở vật chất trang thiết bị trang thiết bị trang thiết bị trang thiết bị trang thiết bị trang thiết bị
Y tế còn nhiều hạn chế, đơn vị đã khắc phục mọi khó khăn, tổ chức tiêm phòng đủ hai mũi vaccine.
Cho 100% cán bộ chiến sĩ. Công tác tiêm phòng còn được triển khai chu đáo cho nhân thân cán bộ chiến sĩ.
Và cán bộ hưu trí trong lực lượng.
Tôi thấy các cô chú ở đây á là quá trời vất vả, tôi đi đâu tôi cũng gặp hết trơn á.
Bởi vì không nhờ mấy cô chú này ở đây là bệnh rất là nhiều luôn á.
Trong năm 2021, bệnh xá đã tiếp nhận trên 5.300 lượt khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Qua đó kịp thời phát hiện các trường hợp bệnh nặng cần chuyển tuyến điều trị.
Cũng như điều trị ổn các trường hợp bệnh lý mãn tính để bảo vệ cán bộ chiến sĩ trước dịch bệnh covid mười chín.
Cái trạng thái bình thường mới bây giờ là chủ yếu mình phải thích ứng linh hoạt.
Song song đó là cần phải lao động, học tập, làm việc, sản xuất kinh doanh.
Nhưng cần phải tuân thủ đầy đủ các nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Cái quan trọng thứ hai nữa là mỗi cán bộ chiến sĩ thì cần phải luôn biết tự bảo vệ bản thân mình.
Trước cái tình hình dịch bệnh, tích cực luyện tập thể thao, ăn uống đầy đủ, nâng cao sức khỏe và hạn chế rượu bia.
Bên cạnh đó thì mỗi cán bộ y tế trong lực lượng công an thì tôi vẫn luôn phải luôn quán triệt.
Là phải cập nhật kiến thức thường xuyên theo các hướng dẫn điều trị của Bộ Y tế.
Để tư vấn kịp thời cho cán bộ chiến sĩ.
Sức khỏe của cán bộ chiến sĩ, sự hài lòng và an toàn của nhân dân.
Cùng sự quan tâm, động viên kịp thời của ban giám đốc công an tỉnh.
Luôn là nguồn cổ vũ tinh thần vô giá để mỗi chiến sĩ áo trắng.
Ngày càng có thêm động lực hoàn thành trọng trách, sứ mệnh thiêng liêng.
Xứng đáng với lời dạy của Bác Hồ kính yêu, lương y như từ mẫu.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, Bộ Công an triển khai cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân trên phạm vi toàn quốc.
Công dân chỉ cần sử dụng duy nhất tài khoản định danh điện tử.
Để thực hiện các giao dịch tài chính hay thực hiện các dịch vụ công trên môi trường điện tử.
Trong giai đoạn đầu, Bộ Công an sẽ thực hiện cấp tài khoản định danh điện tử.
Trực tiếp tại trụ sở đơn vị công an.
Thông qua công tác cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Cùng với việc cấp đổi căn cước công dân.
Chị Thủy cũng đã tạo đăng ký thành công tài khoản định danh điện tử.
Hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an sẽ tự động xác thực.
Và được tích hợp hiển thị trên ứng dụng VNeID của Bộ Công an.
Tôi nghĩ là những cái thông tin được tích hợp đầy đủ.
Thì sẽ rất là thuận tiện cho công dân sau này khi mà sử dụng các dịch vụ công.
Cũng như là đi làm các thủ tục hành chính.
Khi sử dụng danh tính điện tử để thực hiện các dịch vụ.

Sẽ tự động điền thông tin của công dân vào các đăng ký.
Mà không phải khai báo, điền thông tin bằng tay như trước.
Tài khoản định danh điện tử sẽ được tích hợp hiển thị các loại giấy tờ của công dân.
Như giấy phép lái xe, giấy đăng ký xe, bảo hiểm y tế.
Và công dân có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thực hiện các giao dịch tài chính như thanh toán hóa đơn điện, nước, chuyển tiền.
Tài khoản định danh điện tử sẽ giúp công dân không phải thực hiện các thủ tục.
Tại cái cơ quan công an hoặc là những cái cơ quan nhà nước khác.
Khi đi làm các thủ tục hành chính không phải đến trực tiếp cơ quan để thực hiện.
Thông qua các dịch vụ công mức độ 4, mức độ 3.
Thông qua việc kết nối với các cơ quan dữ liệu chuyên ngành, các bộ ngành, Bộ Công an.
Thực hiện xác thực thông tin và đảm bảo được thông tin tài khoản của người dân.
Về định danh điện tử là chính xác nhất.
Ngay từ khi Bộ Công an có cái dự án triển khai cái định danh điện tử.
Công an thành phố đã có kế hoạch triển khai thể.
Cũng như tập huấn cho lực lượng công an 30 quận huyện.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ được rằng là việc định danh điện tử là thủ tục rất đơn giản.
Và thuận lợi và công dân có thể làm bất kỳ ở công an đơn vị nào trên địa bàn phố.
Hiện công dân từ đủ 14 tuổi trở lên sẽ được đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản định danh điện tử được tạo dựa trên số định danh cá nhân.
Hay chính là số căn cước công dân.
Vì vậy, mỗi công dân sẽ chỉ có một tài khoản định danh điện tử duy nhất.
Giai đoạn đầu, việc đăng ký tài khoản định danh điện tử chưa bắt buộc.
Nhưng khuyến khích công dân nên làm.
Bởi tới đây, các dịch vụ công hướng tới việc sẽ thực hiện.
Thông qua tài khoản định danh điện tử trên môi trường số.
Thưa quý vị, làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông trên cầu Chương Dương, Hà Nội.
Không ít lần các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã kịp thời khuyên can.
Cứu người có ý định quyên sinh.
Một bàn tay níu giữ, một ánh mắt sẻ chia, một câu nói chân thành.
Chỉ bấy nhiêu thôi cũng đã đủ để níu lại một sinh mệnh.
Hình ảnh của người chiến sĩ công an như những sắc nắng ấm áp giữa ngày lạnh giá.
Cầu Chương Dương, Hà Nội, một ngày giá rét.
Chiến sĩ áo vàng ngược dòng xe đông đúc lao về phía giữa cầu.
Giữa những ánh mắt hiếu kỳ, người đàn ông trung niên kích động đòi quyên sinh.
Nhưng bàn tay đã được kéo lại.
Một sinh mệnh được níu giữ.
Giây phút đối diện với dòng nước xiết, những sẻ chia chân tình.
Hẳn đã khiến người đàn ông ấy hiểu rằng sự sống quý giá hơn bao giờ hết.
Thở phào cười mỉm, dù không phải là lần đầu, nhưng áp lực cứu người vẫn vậy.
Phải thật nhanh chóng, tình cảm, tinh tế để cứu được người.
Ca trực dài trong cái lạnh của chiều Hà Nội.
Nhưng với người chiến sĩ công an.
Thật nhẹ lòng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Nông.
Ngăn chặn kịp thời một vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 23 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên năng lượng Đắc Đrung Đắc Nông.
Tiến hành thi công san lấp mặt bằng trụ điện gió.
Tuy nhiên, một số người dân có nhà và dãy xung quanh đã tới ngăn cản.
Trong đó có nhóm do đối tượng Phạm Tuấn Kiên trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Nhóm của Kiên đã xô sát với nhóm bảo vệ công trình do Trương Văn Sơn làm tổ trưởng tổ bảo vệ.
Chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 70 đến 80 người từ Đắk Lắk đến Đắk Song và đi cùng với nhóm của Kiên.
Dùng dao phát, gậy sắt và gạch đá ven đường tấn công làm anh Trương Văn Sơn và anh Nguyễn Tuấn Anh bị thương.
Cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng cùng 7 xe ô tô các loại.
Một vụ cướp xe ôm.
Với thủ đoạn manh động và táo tợn vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Bắt giữ đối tượng gây án cùng tăng vật.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Sơn, trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Nghiện ma túy, có 4 tiền án, sống lang thang thất nghiệp.
Sáng ngày 14 tháng 2, do không có tiền mua ma túy, Sơn nảy sinh ý định cướp tài sản.
Từ đường Nguyễn Tuân, Sơn bắt xe ôm do ông Ngô Văn Thích điều khiển đi ra hướng đường Mỹ Đình.
Khi xe đi đến ngã ba giao giữa Đình Thôn và Phạm Hùng, Sơn chủ động hướng dẫn ông Thích đi vào đoạn đường vắng rồi yêu cầu dừng xe.
Lợi dụng lúc ông Thích sơ hở, Sơn nhặt cục gạch bên đường đập hai nhát vào vùng tay trái của ông Thích và cướp xe máy bỏ chạy, sau đó đem bán xe với giá 900.000 đồng.
Ngày hôm nay, Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội bắt được Nguyễn Văn Sơn khi đang lẩn trốn tại khu vực cầu vượt Mễ Trì.
Vật chứng thu giữ là một xe máy. Hiện cơ quan công an đang củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý hành vi vi phạm của đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ việc đối tượng lợi dụng sự mất cảnh giác và sơ hở của người dân đập phá cửa kính, trộm cắp tài sản để trong xe.
Có trường hợp chủ xe ô tô còn lơ đãng để quên cả chìa khóa trong xe, tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng xấu trộm cắp tài sản mang đi tiêu thụ.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chỉ bằng một thanh kim loại nhỏ như này, Nguyễn Ngọc Nguyện, sinh năm 1988 ở xã Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, dễ dàng cậy vỡ cửa kính phụ của chiếc xe ô tô của gia đình anh Đặng Văn Đạt để ở ven đường trong đêm khuya.
Đối tượng Nguyện là sử dụng một thanh kim loại mang theo từ nhà, đặt cái ô kính phụ cái ghế đằng sau này. Đấy, xong rồi là thò tay, sử dụng tay là thò vào và mở cái chốt ở bên trong này.
Mục đích ban đầu chỉ là trộm cắp tài sản để trong xe ô tô. Tuy nhiên, khi mở được cửa xe, thấy chìa khóa vẫn cắm trong ổ khóa, Nguyện đã lái chiếc xe đi tiêu thụ để lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Qua thời gian là tôi đã quan sát thấy các hộ.
Dân để xe ô tô ở ngoài đường nên là tôi có ý định lấy các tài sản ở bên trong với mục đích là lấy tiền để trả nợ.
Cách đập phá này do tôi cũng tìm hiểu xem ở trên mạng và thực tế thì đã có những lần tôi bị xe của tôi bị.
Ngày xưa tôi cũng đi lái xe taxi, có những lần bị quên chìa khóa xe bên trong.
Thật may mắn cho gia đình bị hại, sau khi phát hiện chiếc xe bị trộm cắp đã trình báo cơ quan công an.
Sau gần một ngày khẩn trương truy tìm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm vụ trộm cắp cùng chiếc xe ô tô tang vật.
Thực tế cho thấy, một phần do khó khăn về chỗ đậu xe, một phần do chủ quan, nhiều người dân thường đậu đỗ xe ô tô trên vỉa hè hoặc nơi công cộng qua đêm mà không có người trông giữ.
Một số trường hợp mất cảnh giác khi để cả tài sản có giá trị hoặc ví, túi xách trong xe.
Hoặc như trường hợp trên, chủ xe còn sơ hở để quên cả chìa khóa trong xe. Đó là điều kiện thuận lợi để các đối tượng xấu nảy sinh hành vi trộm cắp tài sản.
Chủ tài sản có những cái sơ hở, nhất là để xe ô tô thì ở ngoài.
Ria đường có khóa cửa nhưng mà trong xe ô tô thì để rất là nhiều tài sản ở các hàng ghế, các đối tượng đi qua thì có thể rất dễ nhìn thấy.
Tiếp theo là chìa khóa xe thì vẫn để ở ổ khóa, đi qua có thể nhìn thấy.
Thì qua cái vụ việc này thì công an huyện Bình Xuyên cũng khuyến cáo cảnh báo đến quần chúng nhân dân về bảo vệ tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân không chủ quan để xe ô tô.
Qua đêm ở vỉa hè, nơi công cộng, không có người trông giữ, đặc biệt không để tài sản ở trong xe cũng như hết sức lưu ý tránh để quên chìa khóa trong xe ô tô.
Sự cảnh giác, cẩn trọng của người dân chính là biện pháp tốt nhất để phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận 78.795 ca nhiễm mới, trong đó 78.774 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với con số cao chưa từng có là 9.836 ca F0.
Trong ngày đã có gần 16.000 bệnh nhân khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 193 triệu liều.
Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là hơn 176 triệu liều, số liều tiêm cho người từ 12 đến dưới 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ sau 2 tuần tổ chức học trực tiếp cho học sinh mầm non và tiểu học đã ghi nhận tới 7.500 trường hợp F0 là giáo viên và học sinh.
Trước tình hình số ca F0 trong trường học gia tăng, các trường đã chủ động ứng phó xử lý theo đúng quy trình.
Đảm bảo thuận lợi cho công tác dạy và học.
Ngay từ những ngày đầu tiên cho học sinh tiểu học trở lại trường, trường tiểu học Bào Sen, quận 5, tp Hcm đã thực hiện sổ tay đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Theo dõi số ca nhiễm theo từng ngày, từ đó có đánh giá các tiêu chí đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trong thời điểm khi số ca nhiễm tăng và sau khi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm giao quyền chủ động cho các trường quyết định hình thức dạy học khi có F.
Thì nhà trường cũng điều chỉnh phương án phù hợp với thực tế.
Thì đó cũng là một cách để nhà trường, ví dụ như các con F1, F0 xuất hiện trong một cụm chùm lây nhiễm từ F1 gần lần đó.
Thì nhà trường có thể linh động cho con học trực tiếp tại trường. Nhưng nếu trong các ca F0 mà rải rác, xuất hiện rải rác từ phía gia đình cũng như không rõ nguồn lây.
Thì nhà trường sẽ quyết định cho lớp đó học trực tuyến trong thời gian 7 ngày.
Và mỗi một ngày đều có thống kê báo cáo chặt chẽ các sĩ số học sinh bị F0.
F1 cho và phòng giáo dục đào tạo cũng như là trung tâm y tế quận 5 để kiểm soát được phòng chống dịch trong nhà trường của mình.
Mặc dù chỉ ghi nhận một ca nhiễm trong suốt 2 tuần qua, nhưng trước tình hình số ca nhiễm ngày càng tăng.
Trường mầm non phường 9 quận 11 tp hcm đã chủ động trang bị thêm 3 máy khử khuẩn, bình oxy.
Tập huấn cho giáo viên những quy định mới về phòng chống dịch và cũng hạn chế phụ huynh vào khuôn viên trường.
Tại vì đảm bảo sức khỏe cho trẻ thì chúng tôi phải chuẩn bị thật là chu đáo.
Khi mà trẻ đến trường thì chúng tôi phải áp dụng thật kỹ vấn đề 5K là hạn chế tối đa không cho phụ huynh vào sân trường mình.
Ngay cổng thì chúng tôi đã phân công cho mỗi lớp một cô để mà đón trẻ ở dưới sân trường.
Ngoài ra khi mà phụ huynh có cái sự liên hệ đến nhà trường thì phụ huynh sẽ liên hệ trước với giáo viên.
Để chúng tôi sắp xếp cho một cái hướng đi riêng cho phụ huynh khi mà lên gặp ban giám hiệu.
Gặp giáo viên khi cần thiết.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, dịch bệnh tại các cơ sở giáo dục đang diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm là học sinh gia tăng.
Tuy nhiên, ngành giáo dục đào tạo tp hcm vẫn tiếp tục thực hiện kế hoạch dạy học trực tiếp và trực tuyến.
Với từng đối tượng cụ thể, quán triệt các cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đây cũng là biện pháp ứng phó với dịch bệnh trong trường học.
Trong quá trình tổ chức đi học trực tiếp sẽ có những đối tượng học sinh mà các em vì những lý do gì đó.
Ví dụ như là bị F0 hoặc là bị phải cách ly y tế do cái yếu tố dịch tễ hoặc là cái sự đồng thuận của phụ huynh chưa có.
Phụ huynh vẫn còn đang băn khoăn chưa cho học sinh, chưa cho trẻ đến trường.
Thì vẫn đảm bảo cái duy trì cái kênh học trực tuyến để tiếp tục cái duy trì cái việc học của học sinh.
Tình hình dịch bệnh tại tp hcm đang có diễn biến phức tạp ở các trường học.
Dự kiến trong thời gian tới, số ca F tiếp tục tăng thêm. Sở Giáo dục Đào tạo thành phố lưu ý các trường.
Đây là giai đoạn đòi hỏi khả năng chủ động xử lý tình huống của các trường học.
Linh hoạt tổ chức phương án dạy học, sắp xếp thời khóa biểu, đảm bảo không làm gián đoạn quá trình học tập của học sinh.
Sau Tết, hoạt động vận tải khách và hàng hóa đã có những dấu hiệu khởi sắc trở lại.
Sau một thời gian dài chịu tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Những tưởng những tín hiệu đáng mừng này đang mang đến tương lai sáng sủa hơn.
Cho các doanh nghiệp trong quá trình phục hồi kinh doanh sản xuất.
Thì mới đây nhất, với lần thứ tư điều chỉnh giá xăng dầu trong nước.
Chỉ trong vòng vỏn vẹn 2 tháng đầu năm đang khiến cho chi phí vận hành đè nặng lên các doanh nghiệp vận tải.
Lái xe taxi hơn 5 năm nay, thế nhưng chưa bao giờ tiền lương của anh Hoài lại thấp như bây giờ.
Theo anh, một phần vì ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến lượng khách của anh giảm.
Phần khác là bởi giá xăng tăng khiến chi phí vận hành phương tiện tăng.
Còn giá cước vận tải thì vẫn vậy. Hiện tại là cái giá xăng dầu.

Từ đầu năm đến nay, giá xăng liên tục biến động theo chiều hướng tăng. Trong khi đó, trong ngành vận tải thì xăng dầu chiếm đến 40 đến 45% chi phí vận hành doanh nghiệp.
Và hiển nhiên, cái khó thì ít ai nhận về một mình.
Giá xăng dầu tăng lên, chi phí vận tải tăng lên, các loại chi phí để phục vụ cho phòng chống dịch bệnh cũng tăng lên.
Tất cả những cái đó nó kéo theo là các cái chi phí của công ty nó tăng lên.
Rồi giá cước vận tải mà nếu không được điều chỉnh thì chắc chắn là doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng.
Có thể chấp nhận là chịu lỗ.
Trong một cái giai đoạn, một cái chu kỳ nào đó thôi.
Thế còn nếu mà cái tình trạng mà nó kéo dài đấy thì là các cái đơn vị người ta phải xem xét đến cái việc là điều chỉnh giá.
Mà nếu điều chỉnh giá không được thì chắc chắn là người ta phải là chấp nhận cái việc là ngừng hoạt động hoặc là giải thể phá sản.
Theo quy định hiện hành, mức thu thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu đang ở ngưỡng từ 3.800.
cùng với đó
Đồng một lít. Cùng với đó.
Giá xăng hiện đang phải chịu mức thuế phí là trên 40.
Các doanh nghiệp vận tải cũng đề xuất chính phủ xem xét cân nhắc việc điều chỉnh linh hoạt các loại thuế.
Phí để có thể điều chỉnh mức giá xăng dầu trong bối cảnh hiện nay.
Gỡ khó cho các doanh nghiệp vận tải trong những bước đầu phục hồi kinh doanh sản xuất.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có công văn gửi Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines.
Các hãng hàng không Việt Nam bao gồm Vietjet, Bamboo, Pacific về việc hạn chế đóng cửa vùng trời, sân bay tại Nga và Ukraine.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã nhận được báo cáo của Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam về việc Nga và Ukraine.
Đã phát hành các điện văn thông báo về việc đóng cửa sân bay, hạn chế và đóng cửa một số vùng trời và một số đoạn đường hàng không.
Đặc biệt là khu vực tiếp giáp với phía đông bắc Ukraine.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các hoạt động bay đi, đến và bay qua lãnh thổ Nga, Ukraine, Moldova.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các hãng hàng không.
Nghiên cứu thư của Tổ chức Hàng không Thế giới, liên tục cập nhật các điện văn thông báo hàng không.
Về việc hạn chế đóng cửa vùng trời, đóng cửa các sân bay, đoạn đường hàng không của Nga, Ukraine và các quốc gia liên quan khác.
Các hãng cũng cần rà soát các đường bay, căn cứ vào kế hoạch khai thác, lựa chọn các đường bay thay thế nếu cần thiết.
Đảm bảo bay tránh khu vực đường hàng không bị đóng cửa, hạn chế khai thác.
Không chọn sân bay dự bị là các sân bay đã được thông báo đóng cửa và các sân bay nằm gần khu.